Từ khi đồng chí Lê Văn Hùng, nguyên Phó phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện, được luân chuyển về làm Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã.
Với những kinh nghiệm đã có ở vị trí cũ, đồng chí Hùng đã nghiên cứu đặc điểm tình hình địa phương, lựa chọn mô hình phù hợp dựa trên tài nguyên sẵn có.
Tập trung chỉ đạo người dân phát triển cây luồng và cây keo với diện tích khoảng 3 ha bằng kỹ thuật mới.
Đồng thời chú trọng phát triển thương mại dịch vụ trên địa bàn xã, tạo thêm nguồn thu.
Nhờ đó, năm 2015, Lương Sơn mới chỉ đạt 9 tiêu chí nông thôn mới, đến nay đã hoàn thành 17 trên 19 tiêu chí và sẽ về đích nông thôn mới vào cuối năm nay. Trong thời gian gần 3 năm, đồng chí về đây nhận nhiệm vụ thì về cái bộ mặt nông thôn đã có những cái khởi sắc rất là tốt, các cái công trình phúc lợi khác như là cái đường điện chiếu sáng.
Tất cả các cái đường giao thông thì đã được xây dựng rất là nhiều. Từ khi đồng chí về đây thì đã xây dựng được trên 10 cây số đường giao thông, góp phần vào việc phát triển đường giao thông nông thôn của xã.
Việc luân chuyển đã trở thành chất xúc tác, tạo động lực cho cán bộ vươn lên trong thực hiện nhiệm vụ.
Góp phần cùng lãnh đạo địa phương kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, tạo đường hướng phát triển mới cho địa phương.
Đây là một trong những cái chính sách mà có thể là giúp cho các địa phương trì trệ có thể phát triển đi lên bằng cái việc.
Mà thay đổi cái lối suy nghĩ tư duy của cán bộ trong cái quá trình chỉ đạo hành ở như cơ sở.
Đây là một cái chính sách mà cũng cần nhân rộng trong thời gian sắp tới để giúp cho các cán bộ trẻ có năng lực được cống hiến và được đào tạo ở những cơ sở.
Từ đó thì sẽ giúp cho các địa phương cũng như là giúp cho các cái bản thân các đồng chí được đi cơ sở hoàn thiện mình và cống hiến ở trên những cái chức vụ mới trong cái thời gian sắp tới.
Trong thời gian qua, huyện Thường Xuân đã luân chuyển được 16 cán bộ cấp huyện.
Về làm bí thư đảng ủy, chủ tịch Ủy ban nhân dân các xã.